Thưa quý vị khán giả, từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại Việt Nam.
Thương mại điện tử phát triển nhanh chóng với số lượng giao dịch tăng vọt.
Cùng với đó, nghề vận chuyển hàng hay còn gọi là shipper cũng trở nên đắt khách.
Đặc biệt trong đợt dịch lần này, khi thời tiết mùa hè ngày càng nắng nóng.
Công việc của các shipper càng bận rộn hơn.
Mặc dù phải đối mặt với nguy cơ cao khi tiếp xúc với nhiều người.
Tuy nhiên, công việc này đang tạo công ăn việc làm và thu nhập tốt.
Cho không ít người ở các thành phố lớn.
Từ ngày thành phố Hà Nội yêu cầu các cửa hàng dịch vụ ăn uống.
Dừng phục vụ tại quán để phòng chống dịch.
Thì đây là những hình ảnh quen thuộc thường thấy vào các buổi trưa.
Dịch bệnh, nắng nóng khiến dịch vụ chuyển đồ ăn tận nơi.
Đang là dịch vụ hot nhất những ngày gần đây.
Thường nắng nóng này thì các tài xế cũng có thể là người ta nghỉ tránh nắng hơn nên là các cuốc đơn hàng sẽ được nhiều hơn, thì mình cũng sẽ tranh thủ một thời gian này thôi. Nắng nóng thì mình chấp nhận mặc quần áo nó kín hơn chút đấy và để mình tránh nóng tốt hơn.
Nói chung là cũng hơi vất vả này là công việc thì mình cũng chấp nhận thôi.
Nhu cầu của khách tăng cao, vì vậy mỗi tài xế cũng nhận số đơn hàng nhiều hơn so với ngày thường.
Đồng nghĩa với việc họ sẽ phải tiếp xúc với nhiều người hơn.
Để bảo đảm an toàn phòng chống dịch, một số cửa hàng cũng đã bố trí khu vực lấy hàng.
Bảo đảm giãn cách cho các tài xế và nhân viên phục vụ.
Bản thân mỗi tài xế cũng tự ý thức đeo khẩu trang mọi lúc mọi nơi để bảo vệ mình.
Dịch này thì bọn em chuyển hết sang đơn hàng online và hầu như là khách đặt hàng đến lấy thôi, chứ mình cũng không còn là bán hàng tại chỗ nữa. Và đơn hàng online chắc chắn là tăng rất là nhiều rồi, đảm bảo 100% là thứ nhất là hạn chế tiếp xúc với mọi người, thứ hai là tránh được cái việc mà mọi người đến ở đây coi như là khu trung gian ấy, thì bọn em không hoàn toàn hạn chế được cái việc đấy. Thứ nhất là khẩu trang, rồi là chai xịt rửa tay kháng khuẩn, rồi là giao đồ cho khách thì mình gần như là cũng giữ khoảng cách với ấy.
Đến lấy đơn thì giữ khoảng cách này, xong lần lượt tránh tiếp xúc, tránh gần thôi.
Giao quán thì giao cho khách thì gọi khách chẳng hạn, khách đây thì như khách trả thẻ thì mình cứ để đồ đấy gọi cho khách.
Còn những khách trả tiền thì nếu mà cẩn thận quá, nếu mà cho khách cho mình thì bảo người ta đặt tiền ở đấy.
Mình để đồ xong rồi mình giao xong mình ra lấy tiền mình đi.
Dịch bệnh đi kèm với nắng nóng, vì vậy mà các shipper đều trang bị quần áo, khẩu trang kín mít.
Và đây là những phút tranh thủ nghỉ ngơi giữa các cuốc hàng của các tài xế.
Vẫn biết là vất vả và nhiều nguy cơ, song công việc này đang đem đến thu nhập tốt cho những người như anh Dũng ở các thành phố lớn.
Chung là cố gắng thế nào thôi chứ còn nếu mà nào giảm bớt được thì nó cũng cái.
Bọn anh ngồi đây thì cứ tìm chỗ nào mát, khi nào là có đơn thì đi thôi.
Những chỗ nào tránh nắng.
Thì nó hiệu quả hơn thì mình cũng lo lắm, nhưng mà vì công việc gia đình là vẫn phải đi làm thôi.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, không ít người lao động đã bị mất việc làm.
Và shipper đang trở thành một việc làm thêm tạm thời cứu cánh cho nhiều.